Câu hỏi tiếp theo của bạn Nguyễn Như Hoa.
Hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà như sau ạ.
Bé nhà em, bé gái, được 18 tháng tuổi.
Trong thời gian gần đây, thời tiết thay đổi liên tục.
Bé bị viêm phổi.
Và trong quá trình chữa trị viêm phổi do bé dùng kháng sinh.
Nên bé đã bị rối loạn tiêu hóa.
Do bác sĩ khám chẩn đoán.
Ngày bé đi ngoài 6 lần hoặc nhiều hơn.
Phân có dịch nhầy.
Em rất lo lắng và muốn nhận được sự giải đáp của bác sĩ.
Để con mau khỏi bệnh.
Vâng. Xin cảm ơn cái câu hỏi của bạn. Thì.
Với những cái đứa trẻ mà có vì một lý do gì đấy phải dùng kháng sinh.
Thì các bé rất dễ mắc một cái nguy cơ tiêu chảy liên quan đến kháng sinh.
Gọi là tiêu chảy liên quan đến kháng sinh.
Bởi vì những cái kháng sinh mà chúng ta sử dụng cho cái điều trị những cái bệnh lý nhiễm khuẩn chính.
Thì nó sẽ gây mất cân bằng cái hệ vi khuẩn trí đường ruột.
Nó dẫn đến một loạt những cái chuyển hóa bất hợp lý trong cái đường tiêu hóa của chúng ta.
Vì vậy thì nó sẽ gây ra tiêu chảy.
Đấy là cái vấn đề thứ nhất mà có thể nó xảy ra.
Cái thứ hai là trên một số em bé mà bị những cái bệnh lý nhiễm khuẩn đường hô hấp.
Có thể là viêm phổi, có thể là viêm tai mũi họng.
Thì một số bạn, bạn ấy cũng có cái tiêu chảy người ta gọi là tiêu chảy triệu chứng.
Tức là bản thân cái tiêu chảy đấy là triệu chứng của cái bệnh kia.
Với những cái em bé mà khi mà có những cái vấn đề đó.
Thì bạn ấy cần phải làm gì?
Cái thứ nhất là bạn ấy sẽ cần phải có cái.
Nhất là khi bạn ấy đi ngoài, cái phân nó có cái chất nhầy.
Cái nhầy thì nó có thể là cái dịch ruột của mình nó được bài tiết ra.
Thế tuy nhiên một số trường hợp khi mà bị tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Thì cái đường ruột của mình nó bị viêm.
Cho nên nó sẽ đào thải rất nhiều những cái chất nhầy đấy ra.
Mà trong cái chất nhầy đấy ra nếu như đi vào bệnh viện.
Thì 1 triệu 6 người ta soi sẽ làm những cái xét nghiệm phân.
Người ta có thể thấy các tế bào máu mà bằng mắt thường mình không nhìn thấy được.
Thế thì trên một bạn mà thường xuyên bị nhiễm khuẩn đường hô hấp.
Hay phải sử dụng kháng sinh.
Rồi lại hay bị rối loạn tiêu hóa đi ngoài.
Phân có nhầy như thế.
Thì bắt buộc bạn ấy phải đi khám bác sĩ.
Để người ta đánh giá.
Bởi vì là một là có thể là bạn ấy bị một cái nhiễm khuẩn chung trên toàn thân.
Hai là với những cái tiêu chảy mà liên quan đến kháng sinh.
Mà phân có nhầy.
Thì người ta sợ nó hay bị những cái con vi khuẩn mà nó gây nặng.
Ví dụ như Clostridium difficile.
Là những cái tiêu chảy mà thường nặng ở những cái bạn mà dùng kháng sinh.
Và với những cái nguyên nhân tiêu chảy đấy.
Thì cái điều trị nó lại rất là đặc hiệu.
Theo cái hướng dẫn của bác sĩ.
Sử dụng những cái kháng sinh mà thông thường chúng ta không có sử dụng.
Để có thể giải quyết được.
Vâng, xin cảm ơn chị.